Ngày này, nhiều nước trên thế giới đang hướng về lễ Vu Lan với những nét đặc trưng riêng biệt.
Tại Việt Nam, nhiều hoạt động hướng về cội nguồn, báo hiếu với ông bà cha mẹ và tưởng nhớ những người đã khuất cũng được tổ chức.
Với các nghi thức bông hồng cài áo, dâng trà rửa chân cho mẹ, thả đèn lồng, thả đèn hoa đăng, viết lời ước nguyện trên cây bồ đề, ước nguyện gửi lời nhắn tới những người đã khuất.
Đại lễ Vu Lan tại chùa Kim Sơn Lạc Hồng, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình đã thu hút hàng nghìn Phật tử trên khắp cả nước về tham dự.
Tại nhiều địa phương trên cả nước, những hoạt động ý nghĩa trong ngày lễ Vu Lan cũng đã và đang được triển khai thực hiện.
Bên cạnh các nghi thức chính, các chương trình văn hóa nghệ thuật, phóng sinh, cầu an, cầu siêu cũng được tổ chức nhằm lan tỏa những đạo lý hiếu hạnh và nhân văn.
Tỏ lòng báo hiếu, tri ân của con cháu đối với tổ tiên, ông bà, cha mẹ, với những người thân đã khuất, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.